Tại Đà Nẵng, hơn 3.600 tiểu thương tại 4 chợ lớn trên địa bàn thành phố gồm chợ Cồn, chợ Đống Đa.
Chợ đầu mối Hòa Cường và chợ Hàn vừa ký cam kết thực hiện các quy định theo hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19.
Kể từ khi thành phố Đà Nẵng chuyển sang trạng thái giãn cách theo điều 4 chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Từ ngày 5 tháng 9, hiện đã có khoảng 70 đến 80% tiểu thương của các chợ mở hàng buôn bán trở lại.
Tuy nhiên, do Đà Nẵng vẫn đang duy trì việc kiểm soát và giảm tần suất đi chợ của người dân 3 ngày một lần.
Nên lượng khách hàng đến các chợ vẫn ở mức thấp, sức mua chủ yếu là mua các mặt hàng lương thực, thực phẩm tươi sống.
Để bảo đảm kiểm soát dịch bệnh, Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng vừa có công văn hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19.
Và triển khai ký cam kết tại trung tâm thương mại, siêu thị, chợ, cửa hàng tiện lợi.
Theo đó, các tiểu thương đều tự nguyện ký các cam kết và thực hiện đúng cam kết phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Luôn đeo khẩu trang và giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc theo quy định.